Thưa quý vị, Tết là ngày để trở về, là khoảnh khắc của sự đoàn viên.
Và vào thời khắc này, có thể nhiều người sẽ nghĩ là trong trại giam không có Tết.
Bởi phạm nhân làm sao có tinh thần để tận hưởng niềm vui.
Thế nhưng Tết vẫn đến với các phạm nhân bằng những cách khác nhau.
Mời quý vị cùng cảm nhận không khí Tết tại trại tạm giam Công an tỉnh Nghệ An trong phóng sự sau đây.
Những ngày giáp Tết.
Những phạm nhân đang tích cực trang trí khu giam để chuẩn bị đón năm mới.
Trong thời khắc thiêng liêng chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Mỗi người đều có những cảm xúc riêng.
Với phạm nhân, mỗi dịp Tết đến xuân về là họ đã gần hơn với ngày được về với cộng đồng. Thì là rất chi là cảm ơn cái chế độ của nhà nước mình và cả chế độ của trại. Vào đây mới thấy là chế độ của nhà nước và chế độ của trại mình chế độ rất là nhân văn. Và cảm xúc của tôi bây giờ rất chi là vui mừng và hồi hộp là chuẩn bị được về ăn Tết cùng gia đình và được quay trở lại cuộc sống đời thường.
Hôm nay, khu bếp của trại tạm giam công an tỉnh Nghệ An.
Đông vui hơn thường lệ.
Các phạm nhân đều hào hứng khi được tham gia nấu nướng, cắt bánh để chuẩn bị cho bữa cơm tất niên.
Theo quy định của nhà nước, từ ngày 30 tháng Chạp đến hết ngày mùng 3 Tết.
Mỗi ngày phạm nhân được ăn gấp 5 lần so với tiêu chuẩn ngày thường.
Với những phạm nhân không có người thăm nuôi, trại giam sẽ có phần quà riêng cho họ để động viên tinh thần.

Cũng là dịp để.

phạm nhân được ăn gấp năm lần so với tiêu chuẩn ngày thường

Được ăn Tết với gia đình.
Chuẩn bị một cái Tết đầm ấm cho phạm nhân cũng là cách mà những cán bộ quản giáo cảm hóa.
Khơi dậy lòng hướng thiện, giúp họ thức tỉnh, đoạn tuyệt với quá khứ.
Phấn đấu cải tạo tốt hơn để có những cái Tết cổ truyền sau được đoàn viên cùng với gia đình.